Họ là cánh tay nối dài của Đảng và Nhà nước trong việc kết nối với người dân, tuyên truyền các chủ trương, đường lối, chính sách, pháp luật với nhân dân trong thôn, bản và cộng đồng dân cư.
Họ chính là đội ngũ người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Chương trình ngày hôm nay sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn những câu chuyện cụ thể.
Để từ đó chúng ta có hình dung rõ hơn về vai trò của người có uy tín trong việc xây dựng đời sống mới tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên cả nước.
Năm qua, đội ngũ người có uy tín đã có nhiều đóng góp trong các phong trào từ xây dựng nông thôn mới, làm kinh tế giỏi và luôn là tấm gương mẫu mực trong việc tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc thiểu số chấp hành tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia xây dựng Đảng, chính quyền và các tổ chức đoàn thể nhân dân vững mạnh, toàn diện.
Đã vận động nhiều gia đình hiến đất làm đường. Bản thân gia đình ông cũng tự nguyện hiến một phần đất, vừa để đóng góp vào công cuộc xây dựng chung của bản làng, vừa để làm gương cho bà con tại địa phương.
Nhờ thế mà gần 7 km đường bê tông mới sạch đẹp dần được hình thành, trở thành cầu nối cho văn minh và giúp Tu Lý trở thành xã đầu tiên trong huyện đạt chuẩn nông thôn mới. Theo toàn bộ cái con đường này là đất của bà con hiến đấy ạ. Thẳng từ đây lên đấy là qua ruộng hết và tới này là bây giờ bắt đầu khởi công thấy đất đỏ đỏ đấy. Sẽ làm hai con đường thẳng qua cánh đồng tắt vào trong kia luôn. Là trong năm nay sẽ có một con đường nữa, hai con đường mới nữa ở cái khu dân cư.
Thì không có cái đường bê tông, toàn đường đất thôi. Trời mưa lầy lội. Nhưng mà từ khi có cái chính sách nhà nước tức là cấp xi măng thôi. Đấy, thế còn sỏi đá là vận động nhân dân là sẽ tự làm. Thì muốn làm như vậy thì toàn cái đường thì phải vào cái ruộng của bà con.
nhưng mà cái truyền thống thì nó rất ít nó rất ít nghĩ đến với cái truyền thống bây giờ
cho nên mình phải làm thế nào đây đồng viên tất cả những con em học đi học từ cái đà lạt học đi từ lười nói

cuộc sống đơn sơ mộc mạc như vậy nhưng thầm sâu trong tâm hồn ông là cả một trường sân đại ngàn với những làn điệu dân ca prưu vân kiểu như những câu chuyện sử thi của núi rừng

Vượt khó vươn lên, hăng hái thi đua lao động sản xuất, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo. Trong đó, đội ngũ người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số đang lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng.
Đây thật sự là những hạt nhân tích cực nhất, vận động, thuyết phục, truyền cảm hứng để đồng bào các dân tộc thiểu số khắc phục mọi khó khăn, thúc đẩy vùng dân tộc thiểu số và miền núi hội nhập, phát triển cùng đất nước.
khu vực tây nguyên và khu vực tây nam bộ
ngoài tổ chức của trung ương thì các tỉnh các địa phương cũng duy trì rất là lép
Việc tổ chức cho người uy tín đi tham quan, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, thấy được cái sự đổi thay của đất nước để về người uy tín có thể truyền đạt lại ở cộng đồng dân cư. Thứ hai là những cái hội nghị biểu dương phát huy vai trò người uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số trong thời gian qua thì được mặt trận cũng như ngành dân tộc, rồi công an, bộ đội biên phòng được tổ chức rất tốt ở tất cả các khu vực, các vùng miền của.
trong trình nghiệp xây dựng bảo vệ tổ quốc
trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có những các chính sách cũng như là các hoạt động gì
Để họ có thể phát huy hơn nữa cái ảnh hưởng của họ đối với cộng đồng cư dân tại địa phương ạ? Cái vai trò tác động của các ngành trong thời gian qua đối với người uy tín chính là những cái biểu dương động viên người uy tín. Có thể nói là mặt trận cùng với lại ngành dân tộc rồi công an.
Bộ đội biên phòng đã tổ chức rất nhiều cái hội nghị biểu dương phát huy người uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số. Thế rồi tổ chức những hội nghị chuyên đề về phát huy vai trò người uy tín trong.
Mặt trận cũng đã tổ chức được cái hội nghị phát huy vai trò uy tín trong xây dựng nông thôn mới ở khu vực miền Bắc, khu vực Tây Nguyên và khu vực Tây Nam Bộ. Ngoài cái tổ chức của Trung ương thì các tỉnh, các địa phương cũng duy trì rất nề nếp cái việc mà tổ chức cái hội nghị biểu dương phát huy vai trò uy tín trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc. Trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có những các cái chính sách cũng như là các hoạt động gì để hỗ trợ và phát huy hơn nữa về vai trò của những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số thưa ông? Mặt trận với các ngành thì sắp tới cũng sẽ có chủ trương là sẽ hoàn thiện lại.
Cái tiêu chuẩn cũng như quy trình để lựa chọn người có uy tín.
Thứ hai là đặc biệt quan tâm đến cái việc mà cập nhật thông tin.
Bồi dưỡng kiến thức cho người uy tín hàng quý, hàng 6 tháng, hàng năm.
Thông qua việc trang bị tài liệu, thông qua có thể là các cuộc tham quan.
Rồi đặc biệt là sẽ tiếp tục duy trì những cái hội nghị biểu dương.
Phát huy vai trò người uy tín trên tất cả các lĩnh vực.
Thế rồi sẽ để phát huy vai trò.
Người uy tín thì mặt trận sẽ về mặt tổ chức thì sẽ giới thiệu người uy tín.
Tham gia vào Ủy ban mặt trận các cấp.
Thế rồi có thể những người uy tín thật sự tiêu biểu thì phải giới thiệu.
Tham gia có thể vào cấp ủy Đảng hay là đảng viên.
Nếu đảng viên thì sẽ giới thiệu ra cấp ủy Đảng để họ thực sự đứng trong tổ chức thì họ sẽ phát huy vai trò. Vâng, xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Không ngại khó, sẵn sàng giúp đỡ mọi người, được dân quý, dân tin là những.
để họ thực sự đứng trong tổ chức để họ sẽ phát huy vai trò
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Ở phần cuối chương trình, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn một nữ già làng hiếm hoi của mảnh đất Tây Nguyên, người đã có rất nhiều đóng góp trong việc xóa bỏ các hủ tục lạc hậu, cùng bà con xây dựng đời sống kinh tế, ổn định cuộc sống. Ia Mơ là một xã nghèo nơi miền biên giới, nằm
Dần, bà là chỗ dựa của họ, là niềm tin của những phận nghèo. Họ bầu bà làm già làng.
Bà đã đứng ra hòa giải cho nhiều gia đình có mâu thuẫn.
Bà hỗ trợ địa phương tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Giải thích cho đồng bào hiểu được ý nghĩa của việc giữ rừng.
Và quan trọng hơn, bà đã thay đổi tập quán làm ăn.
Cải thiện đời sống người dân.
Xóa bỏ hủ tục ngàn đời của làng để cứu sống nhiều trẻ sơ sinh.
Suýt bị trôn theo khi mẹ chết.
Bỏ hủ tục người chết chôn chung trong một ống ma.
Tôi thì cũng tham gia cách mạng.
Thấy được cái chỗ mà là không hay.
Mà cái chỗ là hay.
Mình nắm bắt được cái đó.
Thì là coi như mình là tiếp tục là cùng với chính quyền.
Cùng với bà con bàn bạc.
Rồi là học tập.
Là coi như là giải trừ bớt một cái chỗ hủ tục là xấu.
Cụ thể là ví dụ ở đây.
Thế là 3-4 ngày.
Chết ví dụ mà cũng chôn chung một cái hòm.
Đây là cái hủ tục ở trước kia coi như.
Trong gia đình á.
Nhưng mà về dân làng đây rơi rác mà đi vận động.
Đi nói này kia từng nhà từng làng.
Theo tập tục của người Gia Rai tại xã biên giới Iammer.
Thì hai đứa trẻ sinh đôi phải có một đứa bị gia đình bỏ rơi ngoài rừng.
Hoặc bỏ đói đến chết.
Nhưng nữ già làng Bơ Lâm đã dám đứng lên.
Cắt bỏ hủ tục ngàn đời.
Để bảo vệ cuộc sống cho những đứa trẻ sinh đôi.
Và cho cả nhiều người sau này.
Một người phụ nữ dân tộc Gia Rai ở xã biên giới Iammer sinh đôi.
Niềm vui hạnh phúc của cặp vợ chồng trước hai gương mặt trẻ thơ vừa chào đời nhân lên bao nhiêu.
Thì nỗi lo sợ càng lớn bấy nhiêu.
Trước sức ép của dòng tộc.
Của tập tục phải bỏ lại một đứa bé chết.
Nhằm tránh tai họa cho buôn làng và gia đình.
Đó là thủ tục có từ ngàn đời ở vùng đất sát biên giới Campuchia này.
Song bằng tình thương và sự hiểu biết của mình.
Già làng đã động viên, giải thích những điều mình biết cho dân làng.
Để giữ lại cả hai đứa trẻ.
Giờ đây, cả hai đứa trẻ đều đã trưởng thành.
Riêng với nữ già làng.
Đây luôn là niềm vui lớn của cuộc đời bà.
Bản thân tôi không thể tin được hai cháu đã được cứu sống.
Bây giờ chúng ngoan, học giỏi.
Tôi mừng lắm.
Dân làng cũng đã bỏ hủ tục đó rồi.
Già làng H'Lâm thật tốt. Đưm.
Với tấm lòng nhân ái của nữ già làng.
Cùng sự nỗ lực vượt khó của dân làng Crong nói riêng.
Bà con xã biên giới Iammer nói chung.
Đời sống của người dân ổn định.
Điện đường trường trạm đã về tới từng nhà.
Số hộ đói không còn.
Phần lớn các hộ đều đã có tivi, xe máy, công nông, máy xay sát.
Trẻ em được đến trường và đều nhận được hỗ trợ sách vở, đồ dùng học tập.
Ở vùng biên giới Iammer, không nhiều phụ nữ được đi ra ngoài.
Được tiếp xúc với tri thức, với nhiều thông tin như bà.
Vì vậy, những việc làm của già Ksor Bơ Lâm.
Đã góp phần thay đổi nhận thức của người dân vùng biên giới.
Giúp bản làng thay da đổi thịt.
Ksor Bờ Lâm đã luôn làm tốt trọng trách của một nữ già làng suốt hơn 20 năm qua.
Và đã trở thành cây đại thụ của buôn làng Tây Nguyên.
Đến đây thời lượng chương trình Dân tộc và Phát triển đã hết.
Mọi ý kiến đóng góp quý khán giả gửi về hòm thư vongvanhoa@nhandan.org.vn.
hoặc có số điện thoại hai mươi bốn ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.